Bộ Y tế vừa có các văn bản yêu cầu Sở Y tế Thanh Hóa và Sở Y tế Bắc Ninh.
Báo cáo sự cố y khoa xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thành và Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế tỉnh Thanh Hóa kiểm tra xác minh thông tin về nội dung báo chí phản ánh.
Về trường hợp một sản phụ đến sinh con tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Vào sáng ngày 4 tháng 7 năm 2019, nhưng đã tử vong cả sản phụ và thai nhi sau khi sinh.
Báo cáo gửi về Bộ Y tế trước 16 h ngày 15 tháng 7 năm 2019.
Trong một công văn khác, Bộ Y tế yêu cầu Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh kiểm tra xác minh thông tin.
Về trường hợp sản phụ sinh năm 1986, có thai lần 2 đến sinh con tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Vào tối ngày 8 tháng 7 năm 2019 và đã tử vong sau khi sinh.
Gửi báo cáo về Bộ trước 16 h ngày 16 tháng 7 năm 2020.